Tổng cục Thuế đề xuất áp dụng thí điểm dịch vụ đăng ký thuế điện tử ở mức độ 3, mức độ 4.
Đề xuất này nhằm tháo gỡ vướng mắc về thủ tục hành chính trong quá trình người dân thực hiện giao dịch thuế.
Cụ thể, theo quy định của thông tư số 110 của Bộ Tài chính.
Sau 3 ngày làm việc kể từ ngày Cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế tiếp nhận hồ sơ đăng ký của người nộp thuế.
Cơ quan thuế mới kiểm tra xong và trả thông báo chấp nhận hoặc không chấp nhận.
Tuy nhiên, theo thông tư số 95 của Bộ Tài chính.
Trường hợp hồ sơ hợp lệ, cơ quan thuế giải quyết hồ sơ đăng ký thuế chậm nhất không quá 3 ngày làm việc.
Trường hợp hồ sơ cần bổ sung, cơ quan thuế thông báo cho người nộp thuế điều chỉnh ngay trong ngày làm việc.
Như vậy, quy định giữa thông tư 110 và thông tư 95 chưa thống nhất về cách thức nộp, thời gian giải quyết hồ sơ.
Tổng cục Thuế cho biết, thông tư 110 đã được sửa đổi theo đúng quy định.
Đồng thời, Tổng cục Thuế đề xuất thí điểm việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả đăng ký thuế bằng phương thức điện tử mức độ 3 4.
Nhằm nâng cao hiệu quả ứng dụng công nghệ thông tin trong giao dịch, rút gọn thời gian cho người dân.
Dự kiến việc thực hiện thí điểm sẽ được áp dụng tại Hải Dương, Đà Nẵng, Khánh Hòa.